Tại Nhà hát lớn Hà Nội đã công diễn vở ba lê Mối tình thành cổ.
Truyền thuyết về chiếc nỏ thần với câu chuyện tình đầy nước mắt Mị Châu Trọng Thủy.
Được thể hiện bằng nghệ thuật ba lê cổ điển.
Vở diễn là dự án hợp tác giữa Trung tâm Văn hóa Pháp.
Đại sứ quán Pháp tại Việt Nam và Nhà hát Nhạc vũ kịch Việt Nam.
Trong bản ba lê với tiêu đề Mối tình thành cổ qua lăng kính của biên đạo múa nước ngoài.
Vở diễn được sáng tạo trên cơ sở từ thời hiện đại.
Nhìn về quá khứ như một giấc mơ, tập trung khai thác mối tình lãng mạn.
Lay động cảm xúc và thức tỉnh lòng nhân ái của con người.
Thử nghiệm mới của vở diễn là bối cảnh sân khấu được ngăn cách bởi tấm màn trong mờ.
Tạo hiệu ứng mơ màng và cũng là màn chiếu một số hiệu ứng hình ảnh hỗ trợ nội dung câu chuyện.
Yếu tố minh họa có hiệu quả, dễ hiểu, dễ tiếp nhận, giúp cho vở múa nói được nhiều điều.
Vở diễn do nghệ sĩ Phạm Anh Phương chỉ đạo diễn xuất.
Nghệ sĩ Bertrand de Art.
Giám đốc nhà hát nhạc vũ kịch quốc gia vùng Rhin Pháp, trực tiếp dàn dựng vũ đạo.
Cùng dàn diễn viên múa trẻ của Nhà hát Vũ kịch Việt Nam thể hiện.
Mối tình thành cổ là sự kết hợp nhuần nhuyễn giữa kỹ thuật ba lê cổ điển.
Với múa dân tộc và múa đương đại Việt Nam.
Tạo nên một chương trình nghệ thuật đặc sắc, hấp dẫn.
Qua đó giúp khán giả hiểu hơn và đồng cảm với câu chuyện tình vượt qua không gian và thời gian.